Ông Joe Biden đã chính thức công bố danh sách nội các an ninh và đối ngoại của ông.
Cũng như các vị trí chủ chốt trong chính quyền trong tương lai.
Lựa chọn của ông Joe Biden đã phần nào cho thấy đường hướng đối ngoại của nước Mỹ trong 4 năm tới.
Khi ông chính thức trở thành tổng thống thứ 46 của Mỹ.
Những cái tên được ông Joe Biden lựa chọn trong đợt công bố đầu tiên cho thấy.
Ông đang chọn những người làm việc chuyên môn thay vì những tên tuổi lớn của Đảng Dân Chủ.
Hay những nhà tài trợ bầu cử.
Cựu Thứ trưởng thứ nhất Bộ Ngoại giao Antony Blinken, 58 tuổi.
Được ông Joe Biden bổ nhiệm giữ cương vị Ngoại trưởng Mỹ.
Cam kết sẽ theo đuổi sự hợp tác trên thế giới bằng sự khiêm tốn và tự tin.
Vị trí Bộ trưởng Bộ An ninh Nội địa được trao cho một cựu Thứ trưởng bộ này.
Ông Alejandro Mayorkas, người sinh ra tại Cuba.
Nếu được Quốc hội phê chuẩn, nước Mỹ sẽ lần đầu tiên có một Bộ trưởng Bộ An ninh Nội địa người nhập cư gốc Latin.
Cơ quan tình báo quốc gia sẽ lần đầu tiên có lãnh đạo nữ.
Đó là bà Avril.
Haines, cựu quan chức CIA, cựu phó cố vấn an ninh quốc gia.
Bà Thomas Greenfield sẽ được bổ nhiệm làm đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc.
Khẳng định nước Mỹ sẽ trở lại với chủ nghĩa đa phương truyền thống.
Đảo ngược chính sách nước Mỹ trước tiên của chính quyền Tổng thống Donald Trump.
Trong khi đó, cựu Ngoại trưởng Mỹ John Kerry sẽ trở thành cố vấn đặc biệt của Tổng thống phụ trách vấn đề về khí hậu.